Mặc dù tỉnh Đồng Nai đã thực hiện việc giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ từ nhiều ngày nay.
Thế nhưng trên địa bàn tỉnh vẫn xuất hiện nhiều trường hợp phớt lờ quy định phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Những trường hợp này đã bị lập biên bản xử lý.
Cụ thể, chỉ trong ngày 12 tháng 7, công an các đơn vị địa phương trong tỉnh Đồng Nai đã phát hiện lập biên bản xử lý 125 trường hợp.
Vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19 với lý do không đeo khẩu trang nơi công cộng, ra ngoài trường.
Ra ngoài trong trường hợp không cần thiết, không giữ khoảng cách an toàn và tập trung đông người.
Lực lượng chức năng đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 117 trường hợp với số tiền 215 triệu đồng.
Và đang củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng còn lại.
Một thông tin đáng chú ý khác, Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An cho biết.
Đơn vị vừa phá thành công chuyên án đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá giải Euro.
Bắt giữ 8 đối tượng.
Trú tại xã Nghi Thái, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Từ đầu tháng 5 đến thời điểm bị bắt, các đối tượng đã đánh bạc với số tiền hơn 1,6 tỷ đồng.
Tối ngày 8 tháng 7 năm 2021, ban chuyên án chia làm 8 tổ công tác, đồng loạt bắt giữ 8 đối tượng.
Đều trú tại xã Nghi Thái, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An về hành vi đánh bạc, thu giữ số tiền 155 triệu đồng.
Máy tính xách tay, 12 điện thoại di động và các tài liệu đồ vật khác có liên quan.
Bước đầu chứng minh số tiền mà các đối tượng giao dịch để đánh bạc bằng hình thức cá độ từ đầu tháng 5 đến thời điểm bị bắt giữ là hơn 1,6 tỷ đồng.
Đối tượng cầm đầu đường dây đánh bạc này là Đặng Việt Hùng, trú tại địa phương.
Chiều ngày 12 tháng 7, Công an tỉnh Quảng Bình đã bắt giữ được Lê Văn Chiễn sinh năm 1988, trú tại huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi giết người rồi bỏ trốn.
Trước đó vào ngày 6 tháng 7 năm 2000.
Trên địa bàn xã Vĩnh Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình xảy ra vụ giết người nghiêm trọng.
Nạn nhân là bà Hà Thị Thiều bị sát hại trong vườn nhà với nhiều vết thương trên người.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn.
Qua điều tra xác minh, nghi phạm là Lê Văn Chiễn.
Sau gần một tuần chạy vào rừng sâu để lẩn trốn, chiều ngày 12 tháng 7, lực lượng công an đã bắt được Lê Văn Chiễn.
Đấu tranh bước đầu, đối tượng đã thừa nhận do có mâu thuẫn gia đình nên ra tay giết hại mẹ vợ.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản vào ngày 12 tháng 7 năm 2021.
Truyền đạt ý kiến của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam về việc thí điểm cách ly F1 tại nhà để phòng chống dịch COVID-19.
Văn bản nêu rõ, xét kiến nghị của Bộ Y tế tại tờ trình số 10002 ngày 7 tháng 7 năm 2021.
Về việc cho phép thực hiện thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Theo đề nghị của các tỉnh thành phố, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam có ý kiến như sau.
Đồng ý các tỉnh thành phố thực hiện.
Thí điểm cách ly F1 tại nhà đảm bảo an toàn.
Căn cứ phản hồi của các tỉnh đang thực hiện.
Bộ Y tế giả lại hướng dẫn cho sát với thực tiễn.
Bắt đầu từ 0 giờ ngày 13 tháng 7, Hà Nội đã dừng hoạt động nhà hàng, cơ sở dịch vụ ăn uống tại chỗ.
Chỉ cho phép bán hàng mang về, các cửa hàng cắt tóc gội đầu.
Đây là một trong những nội dung công điện mà Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa ký hỏa tốc.
Về việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Từ 0 giờ ngày 13 tháng 7 áp dụng biện pháp phòng chống dịch bắt buộc đối với tất cả những người.
Đến từ thành phố Hồ Chí Minh và vùng dịch lập tức khai báo với chính quyền địa phương.
Ủy ban nhân dân các xã phường thị trấn ra quyết định và giám sát việc cách ly tại nhà 14 ngày.
Nếu có dấu hiệu sốt, ho, đau họng, khó thở hoặc có biểu hiện mất vị giác.
Phải thông báo ngay cho chính quyền cơ sở, cơ sở y tế nơi gần nhất để được hướng dẫn.
Quản lý sức khỏe kịp thời.
Đặc biệt từ 0 giờ ngày 13 tháng 7, dừng tất cả hoạt động kinh doanh dịch vụ không thiết yếu.
Phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín, nhà hàng, cơ sở dịch vụ ăn uống tại chỗ.
Chỉ cho phép bán hàng mang về, các cửa hàng cắt tóc gội đầu.
Thực hiện dừng triệt để hoạt động vui chơi, tập thể dục, tụ tập đông người.
Tại công viên, vườn hoa và các địa điểm công cộng.
Hà Nội cũng sẽ tổ chức đợt cao điểm kiểm tra xử phạt nghiêm các trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch covid 19.
Kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm tụ tập quá 10 người ngoài trụ sở cơ quan.
Bệnh viện, trường học, tập thể dục nơi công cộng, hàng rong trà đá vỉa hè.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ không thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Ngày hôm qua, Ủy ban Nhân dân huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước cho biết đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với các tổ chức cá nhân liên quan tới vụ 53 thanh thiếu niên đến từ nhiều địa phương có dịch covid mười chín.
Tập trung tổ chức sinh nhật bất chấp quy định phòng chống dịch.
Theo đó, Ủy ban nhân dân huyện Phú Riềng và xã Bù Nho đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Một số tổ chức, một tổ chức, 53 cá nhân với tổng số tiền 106 triệu đồng.
Trước đó thì tối ngày 10 tháng 7, lực lượng chức năng kiểm tra quán nhậu hải sản Trương BB.
Tại thôn Tân Hiệp 1, xã Bù Nho, phát hiện 53 thanh niên đang tụ tập dự tiệc sinh nhật không thực hiện biện pháp phòng dịch.
Đáng chú ý, trong số 53 thanh thiếu niên dự tiệc.
Có nhiều trường hợp đến từ địa phương đang có dịch covid 19 diễn biến phức tạp.
Như thành phố Đồng Xoài, thị xã Phước Long, huyện Bù Gia Mập.
Thanh tra Sở Thông tin Truyền thông phối hợp cùng với Công an tỉnh Cà Mau.
Đã mời Hồ Minh Giáp, nghề nghiệp tài xế, trú tại xã Tân Hưng Tây, huyện Phú Tân đến làm việc.
Đồng thời công bố quyết định xử phạt vi phạm hành chính về hành vi cung cấp thông tin bịa đặt.
Gây hoang mang trong dư luận.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
8 tháng 7, Giáp đã cung cấp phiếu kết quả xét nghiệm sai với kết quả xét nghiệm.
Của Bệnh viện Đa khoa Hòa Hảo, Medic Cần Thơ.
Nội dung bịa đặt cách ly ngay Bệnh viện Sản Nhi Cà Mau, phong tỏa toàn tỉnh.
Quán cà phê trên đường Lê Đại Hành, khẩn trương truy vết các ca tiếp xúc F1.
Báo cáo về Ủy ban nhân dân tỉnh chậm nhất vào sáng ngày 9 tháng 7.
Sau đó Giáp gửi qua mạng xã hội cho đồng nghiệp, từ đó lan truyền.
Gây tâm lý hoang mang trong nhân dân.
Tại buổi làm việc, Giáp đã thừa nhận hành vi sai trái của mình.
Đồng thời cam kết không tái phạm.
Với hành vi vi phạm trên, Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Cà Mau đã ra quyết định.
Xử phạt Hồ Minh Giáp 7 triệu 500 nghìn đồng, đồng thời phải gỡ bỏ bài viết không đúng sự thật.
Công an huyện Nghi Lộc của tỉnh Nghệ An cho biết đơn vị vừa phá chuyên án đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ bóng đá giải Euro 2020, bắt giữ 8 đối tượng trú tại xã Nghi Thái.
Huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Bước đầu làm rõ từ đầu tháng 5 đến thời điểm bị bắt.
Các đối tượng đã đánh bạc với số tiền hơn 1,6 tỷ đồng.
Theo đó, vào tối ngày 8 tháng 7 năm 2021, trong lúc các đối tượng đang bắt kèo.
Trận bán kết Euro 2020 giữa đội tuyển Anh và Đan Mạch.
Ban chuyên án chia làm 8 tổ công tác đồng loạt bắt giữ 8 đối tượng.
Đều trú tại xã Nghi Thái, huyện Nghi Lộc về hành vi đánh bạc.
Thu giữ số tiền 155 triệu đồng, một máy tính xách tay, 12 điện thoại di động.
Ba xe máy và các tài liệu, đồ vật khác có liên quan.
Bước đầu chứng minh số tiền mà các đối tượng giao dịch để đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ từ đầu tháng 5 đến thời điểm bị bắt là hơn 1,6 tỷ đồng.
Đối tượng cầm đầu là Đặng Việt Hùng tổ chức nhận các kèo của mỗi trận đấu.
Và trực tiếp thanh toán thắng thua sau khi các trận đấu bóng đá kết thúc cho người chơi.
Công an quận 8 tp hcm đang điều tra nguyên nhân vụ cháy xảy ra trên đường Chánh Hưng.
Khiến một căn nhà bị thiêu rụi và hai căn khác bị cháy lan.
Ban đầu chiều tối ngày 12 tháng 7, căn nhà trên đường Chánh Hưng đoạn gần cầu Chánh Hưng.
Bất ngờ bốc cháy dữ dội. Trong ít phút, ngọn lửa lan nhanh bao trùm toàn bộ căn nhà.
Và khói đen bốc cao hàng chục mét khiến việc chữa cháy ban đầu không hiệu quả.
Sợ bị cháy lan, các hộ dân xung quanh hốt hoảng ôm tài sản tháo chạy ra ngoài.
Đồng thời giải cứu một cụ ông ra ngoài an toàn.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiếp nhận tin báo đã có mặt triển khai lực lượng dập lửa.
Ngăn ngừa cháy lan. Sau khoảng một giờ đám cháy được dập tắt, tuy nhiên nhiều tài sản.
Trong căn nhà đã bị thiêu rụi, hai căn nhà lân cận cũng bị ảnh hưởng.
Nguyên nhân vụ cháy đang được tiếp tục điều tra.
Cập nhật tình hình phòng chống Covid-19, chiều tối ngày 12 tháng 7, Phó Thủ tướng Thường trực.
Trương Hòa Bình cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh tại đây.
Cho đến ngày 12 tháng 7, Bà Rịa Vũng Tàu có 204 ca nhiễm Covid-19.
Hiện còn 82 trường hợp đang được tiếp tục điều trị.
Là tỉnh ở khu vực kinh tế trọng điểm phía Nam, Bà Rịa Vũng Tàu tập trung nhiều người nước ngoài.
Là các nhà đầu tư, chuyên gia kỹ thuật, lao động tay nghề cao, số lượng công nhân.
Tại các khu công nghiệp đông. Là tại các khu công nghiệp thì các doanh nghiệp thành lập các cái tổ Covid doanh nghiệp, rồi có thành lập cái ban chỉ đạo Covid ở tại các doanh nghiệp là để hỗ trợ cho công nhân, người lao động là chấp.
Thực hiện các quy định khác về phòng chống dịch cũng như các quy định mới của tỉnh về kiểm soát dịch bệnh. Tính đến thời điểm hiện tại, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã triển khai bệnh viện điều trị Covid-19.
Tại hai cơ sở với 240 giường.
Với cơ sở vật chất y tế hiện có để đáp ứng các yêu cầu chống dịch cấp 4.
Với mức độ lây lan từ 100 ca trở lên, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cần được hỗ trợ các kỹ thuật y khoa cao.
Như ECMO, hỗ trợ nguồn nhân lực bác sĩ hồi sức cấp cứu.
Hỗ trợ nguồn nhân lực bác sĩ nhiễm, bác sĩ hồi sức cấp cứu có kinh nghiệm.
Bên cạnh đó cũng đẩy mạnh công tác phòng dịch tại điểm đặc biệt.
Đối với công tác phòng chống dịch đối với các khu công nghiệp tập trung số lượng lớn công nhân.
Tại buổi làm việc, đánh giá mức độ phòng chống dịch của chính quyền tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình yêu cầu chính quyền tỉnh không lơ là chủ quan.
Cần quyết liệt hiệu quả, chủ động không để lây lan.
Kinh nghiệm cho thấy mà không dứt khoát, nấn ná một chút là nó kéo dài.
Một chút thì nó đã lây cực nhanh.
Mà có khi là đã qua hai ba chu kỳ rồi đấy.
Cho nên các đồng chí đánh giá kỹ lại tình hình, nếu cần thiết là phải áp dụng chỉ thị 16 cho thành phố Vũng Tàu.
Kể cả những cái địa bàn huyện lân cận với Đồng Nai.
Huyện giáp huyện mà bên kia là vùng dịch nặng.
thì bên đây mình cũng phải tính mười năm mười sáu
Cùng ngày, đoàn công tác do Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình dẫn đầu.
Đã đến thăm dự án tổ hợp hóa dầu miền Nam Việt Nam.
Tại đây, Phó Thủ tướng đánh giá cao mô hình phòng chống dịch của công ty trách nhiệm hữu hạn hóa dầu Long Sơn.
Trong việc đề ra các biện pháp phòng chống dịch Covid 19 cho toàn bộ 800 nhân viên.
Và 12 đối tác kinh doanh, các nhà thầu và chuyên gia nước ngoài đang làm việc tại đây.
Trong ngày 12 tháng 7, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đồng ý với kiến nghị của Bộ Y tế.
Về thực hiện thí điểm cách ly F1 tại nhà theo đề nghị của các tỉnh thành.
Lực lượng y bác sĩ tại tp hcm cũng nhận được chỉ đạo của Bộ Y tế về công tác này.
Hiện nay, cả nước có 3 địa phương đã triển khai thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Là thành phố Hồ Chí Minh, Bắc Ninh và Bắc Giang.
Tuy nhiên, số lượng F1 đang tự cách ly tại nhà rất ít.
Vì vậy, với đồng ý của Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Bộ Y tế chỉ đạo công tác cách ly tại tp hcm phân ra các khu vực.
Gồm khu vực nguy cơ rất cao, khu vực nguy cơ cao và khu vực khác.
Tại khu vực nguy cơ rất cao, nhà cách ly F1 phải có biển báo bên ngoài.
Có hàng rào mềm ngăn cách, đảm bảo theo dõi giám sát chặt chẽ.
Toàn bộ thành viên trong nhà gia đình không được phép đi ra ngoài.
Với hai khu vực còn lại, các F1 tự cách ly theo hướng dẫn tại công văn số 5152 BITMT của Bộ Y tế.
Tuy nhiên nhóm ở khu nguy cơ cao, trường hợp F1 ở tại các khu tập thể, khu chung cư.
Nếu có cả F tại gia đình thì đưa toàn bộ F1 đi cách ly tập trung.
Công suất các khu cách ly tập trung tại tp hcm đã đạt khoảng 70%.
Vì vậy cần nhanh chóng hướng dẫn cụ thể các lực lượng liên quan và đối tượng F1.
Để quy trình tự cách ly tại nhà nhanh chóng triển khai trên diện rộng.
Từ 0 giờ ngày 13 tháng 7.
Khu chế xuất Tân Thuận, quận 7, tp Hcm đã thiết lập khu phong tỏa.
Để tiến hành kế hoạch vừa cách ly vừa sản xuất.
Đồng thời 33.000 công nhân tại công ty Puyen quận Bình Tân.
Cũng đã phải tạm nghỉ để kiểm soát nguồn lây lan tại đây.
Từ giờ ngày 13 tháng 7, khu chế xuất Tân Thuận sẽ hạn chế ra vào.
Chỉ những doanh nghiệp có đủ điều kiện cách ly sẽ được tiếp tục duy trì hoạt động.
Trường hợp doanh nghiệp không đảm bảo thì phải thuê địa điểm khách sạn xung quanh.
Và đưa đón bằng xe khép kín, không cho xe cá nhân ra vào cổng khu chế xuất.
Trước đó đã có hai doanh nghiệp trong khu chế xuất Tân Thuận.
Với tổng cộng gần 2.000 công nhân đã quyết định tạm ngừng hoạt động 15 ngày để phòng dịch.
Còn chiều tối ngày 12 tháng 7, công ty Puyuen thông báo có thêm 13.000 công nhân.
Tại đây phải tạm nghỉ việc để phục vụ cách ly truy vết.
Đây là những công nhân sống ở Long An, Tiền Giang, Bến Tre.
Hàng ngày đến thành phố Hồ Chí Minh làm việc bằng xe cá nhân hoặc xe đưa đón.
Trước đó, công ty đã phải cho tạm ngưng công việc 20.000 công nhân để kiểm soát dịch.
Hiện công ty vẫn phối hợp với ngành y tế tiến hành lấy mẫu xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Cho hơn 5.000 công nhân.
Tính trong ngày 12 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận thêm 1.764 ca mắc Covid-19 mới.
Trước dự báo số ca nhiễm Covid-19 tại Đồng Nai còn tiếp tục gia tăng trong những ngày tới.
Tỉnh đã tăng cường thêm cơ sở 3 ký túc xá trường Đại học Lạc Hồng.
Ở phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa thành bệnh viện dã chiến điều trị cho bệnh nhân.
Dự kiến công suất tại đây sẽ đạt khoảng 380 giường.
Bệnh viện giã chiến tại ký túc xá trường Đại học Lạc Hồng.
Là bệnh viện dã chiến điều trị Covid-19 thứ hai của Đồng Nai.
Các lực lượng y tế, dân quân tự vệ cùng phối hợp với nhà trường.
Để dọn dẹp sắp xếp lại phòng ốc của tất cả năm tầng lầu.
Chuyển các vật dụng cá nhân của sinh viên ra khu vực khác.
Vệ sinh các phòng, lắp đặt thêm camera ở các hành lang.
Đồng thời chuẩn bị vật tư y tế cũng như cung cấp các vật dụng thiết yếu khác.
Cho bệnh viện dã chiến đã đưa vào hoạt động trong ngày 12 tháng 7.

Sẽ cung ứng các cái vật dụng cá nhân cần thiết cũng như cái trang thiết bị về kiểm soát nhiễm khuẩn như là thùng rác, giường chiếu, các loại chiếu và gối cho bệnh nhân. Các sở khác thì sẽ tùy.
Theo cái chức năng nhiệm vụ của mình sẽ hỗ trợ tối đa cho cái bệnh viện. Hiện Đồng Nai có 3 cơ sở điều trị Covid-19.
Gồm bệnh viện phổi công suất 60 giường.
Một phần bệnh viện Gia Liễu công suất 70 giường.
Và bệnh viện giải chiến số 1 tại trung tâm y tế huyện Thống Nhất công suất 150 giường.
Hiện ba nơi này đang điều trị khoảng 200 bệnh nhân.
Số lượng bệnh nhân đang tăng nhanh.
Số bệnh nhân có.
Triệu chứng bệnh nhiều hơn đang là áp lực rất lớn cho ngành y tế. Tính chất bệnh lần này thì nó cái tỷ lệ mà số.
Không có triệu chứng nó giảm đi chỉ còn khoảng 40%. Cái triệu chứng nhẹ thì nó tăng lên và cái triệu chứng nặng diễn tiến nhanh cũng tăng lên. Và chính vì vậy là nó cũng gây áp lực cho cái hệ thống y tế của chúng ta trong cái thời gian vừa qua mà tôi đoán là sắp tới. Bộ Y tế thì cũng đã hỗ trợ rất nhiều và đang dự định là sử dụng hai cái khu để điều trị cho những bệnh nhân nặng, đặc biệt là 100 giường.
Sẽ sắp xếp ở bệnh viện Đồng Nai là 50 giường.
Và ở bệnh viện đa khoa Thống Nhất là 50 giường.
Để cấp cứu những trường hợp nặng.
Và nếu như chúng ta còn có thể.
Thì chúng ta sẽ hỗ trợ thêm cho thành phố Hồ Chí Minh cũng như tỉnh Bình Dương.
Ngoài bệnh viện dã chiến số 2 tại ký túc xá trường Đại học Lạc Hồng.
Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cũng đang gấp rút triển khai.
Thêm một bệnh viện dã chiến nữa.
Tại Đại học Mở tp hcm, cơ sở phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Với quy mô 550 giường.
Container vượt ẩu tông trực diện xe tải.
Vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên quốc lộ 1A.
Đoạn qua huyện Chi Lăng của Lạng Sơn mới đây.
Đã khiến tài xế xe tải tử vong tại chỗ.
Thông tin ban đầu xe container chưa rõ.
Biển số hướng thị trấn Đồng Mỏ đi thành phố Lạng Sơn.
Khi đi qua ga Bản Thí, huyện Chi Lăng, Lạng Sơn.
Một đoạn thì vượt ẩu rồi tông trực diện xe tải.
Mang biển số tỉnh Phú Thọ đang lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú tông mạnh đã khiến xe tải rụng cabin, tài xế xe tải.
Tử vong tại chỗ, mắc kẹt trong cabin.
Xe container nát đầu xe lao qua giải phân cách trên đường trái.
Rồi xoay ngược đầu. Vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra.
Nhằm thực hiện chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Về điều chỉnh một số biện pháp phòng chống dịch covid 19.
Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội.
Đã yêu cầu các đơn vị khai thác bến xe.
Phải thường xuyên cập nhật hành khách trên toàn bộ các tuyến vận tải.
Từ địa phương khác về Hà Nội.
Đặc biệt các hành khách ra vào bến.
Phải thực hiện đầy đủ biện pháp 5K.
Và khai báo y tế qua ứng dụng ncov.
Mã qr code tại các điểm đi qua.
Cùng với đó, tự theo dõi sức khỏe.
Nếu có dấu hiệu sốt, ho, đau họng, khó thở.
Hoặc có biểu hiện mất vị giác.
Cần thông tin ngay cho chính quyền địa phương.
Hoặc cơ sở y tế nơi gần nhất.
Để được hướng dẫn quản lý sức khỏe kịp thời.
Về thông tin hành khách qua lại.
Tại sân bay, nhà ga, Sở Giao thông Vận tải.
Cũng đề nghị cụm cảng hàng không miền Bắc.
Và ga Hà Nội phối hợp cung cấp.
Số lượng hành khách của từng địa phương khác.
Đến Hà Nội để có số liệu kịp thời.
Báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Xem xét chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Gửi kết quả về Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Trước 10 giờ hàng ngày.
Còn đối với đường hàng không.
Trước diễn biến phức tạp của dịch.
Người dân về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Với số lượng lớn, thành phố Hà Nội sẽ.
Siết chặt kiểm soát lượng hành khách.
Bay chặng Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, số lượng hành khách.
Trên đường bay Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.
Và ngược lại được giới hạn mỗi chiều.
Sẽ chỉ được khai thác tối đa.
1.700 ghế một ngày.
Các tổ bay đi đến sẽ hạn chế.
Việc di chuyển vào thành phố và phải.
Ở lại trong cảng hàng không để thực hiện.
Chặng bay tiếp theo. Ngoài việc phân luồng.
Đi riêng và thực hiện xét nghiệm nhanh.
Covid 19 cho khách đi và đến.
Những hành khách có kết quả xét nghiệm âm tính.
Vẫn phải tự cách ly tại nhà.
Theo quy định.